Vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại một kho phế liệu thuộc xã An Hòa, huyện Châu Thành của tỉnh An Giang.
Vụ cháy đã thiêu rụi hoàn toàn kho phế liệu rộng khoảng gần 500 m hai, rất may là không có thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, kho phế liệu trên do ông Phạm Ngô Phú làm chủ hộ và quản lý.
Do trong kho chứa số lượng lớn phế liệu dễ cháy là vải vụn, giấy, nhựa các loại nên ngọn lửa bùng phát rất nhanh.
Sau khi nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều động 5 xe chữa cháy và nhiều máy bơm chuyên dụng cùng hơn 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, phối hợp cùng với lực lượng lân cận tham gia khống chế đám cháy.
Sau thời gian nỗ lực của các lực lượng tham gia chữa cháy, đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn, không để cháy lan sang các hộ lân cận.
sau thời gian nỗ lực của các lực lượng tham gia chữa cháy đám cháy đã được khống chế và giật tắt hoàn toàn không để cháy lan sang các hộ lân cận